Sáng ngày 18 tháng 8, đại diện Trung tâm Y tế thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang xác nhận.
Vừa tiếp nhận cấp cứu cho ông Nguyễn Văn Thái, 56 tuổi, ngụ tại thành phố Phú Quốc.
Bị đuối nước sau khi nỗ lực cứu một nhóm du khách tắm biển.
Tai nạn xảy ra tại khu vực biển Bãi Trường, xã Dương Tơ vào khoảng 17 h 30 chiều qua ngày 17 tháng 8.
Khi năm du khách đang tắm biển thì bị sóng cuốn ra xa, trong đó có ba người lớn và hai trẻ em.
Nghe tiếng kêu cứu, ông Nguyễn Văn Thái, 56 tuổi, cùng nhiều người lao xuống biển cứu người.
Các nạn nhân được đưa vào bờ an toàn, tuy nhiên ông Thái bị sóng đánh kiệt sức.
Được đưa đến trung tâm y tế thành phố Phú Quốc cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Trước đó ngày 26 tháng 6 tại khu vực biển Bãi Trường, Trung tá Bùi Văn Nhiên, nhân viên phòng chính trị nhà máy Z1.
Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng cũng đã hy sinh khi tham gia cứu người bị đuối nước.
tổng cục công nghiệp quốc phòng chính trị nhà máy z một trăm chín mươi năm